Những ngày tới, thời tiết miền Bắc tiếp tục có trạng thái mưa rào về chiều tối, đêm và sáng.
Do nằm ở rìa phía bắc của giải mây rông có trục qua khu vực Bắc Trung Bộ.
Kết hợp với cả hình thế hội tụ gió.
Tại phía Đông Bắc Bộ, vào thời điểm ban ngày trời sẽ có nắng.
Đôi khi xen kẽ những khoảng có nhiều mây, có mưa vài nơi.
Nên nhiệt độ trưa chiều sẽ không quá cao và phổ biến từ 30 cho đến 33 độ.
Nhìn chung vẫn khá dễ chịu.
Sau đó từ khoảng chiều tối ngày mùng 7, khu vực sẽ có mưa rông rải rác.
Và nhiệt độ theo đó cũng giảm nhẹ.
Trong 3 ngày tới, ở khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa rào vài nơi.
Tập trung vào thời điểm chiều tối, đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới sẽ giao động từ 31 cho đến 34 độ.
Và giảm nhẹ trong ngày mùng 7.
Tại Trung Bộ, với hoạt động của giải mây rông gây mưa qua khu vực Bắc Trung Bộ.
Sau đó có xuống dịch chuyển dần xuống phía nam.
Nên thời tiết tại giải đất miền Trung cũng khá dễ chịu.
Với những cơn mưa rào về chiều tối.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế.
Ban ngày ít mưa.
Xảy ra hơn, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Cục bộ có điểm là trên 34 độ.
Từ khoảng ngày bảy tháng 9 mưa sẽ gia tăng.
Cục bộ có điểm mưa vừa mưa to.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Nên bà con nơi đây cần phải hết sức cảnh giác.
Cùng với đó, mức nhiệt cũng sẽ giảm nhẹ trên khu vực này.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận.
Cũng có mưa rào về chiều tối trong 3 ngày tới.
Nhiệt độ không quá cao.
Ở mức là 31 cho đến 34 độ trong 2 ngày tới.
Và giảm về mức 30 ba mươi ba độ.
Trong ngày mùng 7.
Trong 3 ngày tới, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nên tại khu vực Tây Nguyên.
Tiếp tục có mưa rào và rông về chiều muộn và tối.
Cục bộ có điểm mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Giao động từ 29 đến 32 độ.
Sau đó cũng từ ngày mùng 7.
Chiều tối sẽ có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông.
Có thể xuất hiện ngập úng cục bộ.
Tại khu vực vùng trũng thấp.
Người dân cần phải lưu ý khi tham gia giao thông.
Nhiệt độ theo đó cũng giảm nhẹ.
Nam Bộ cũng có mưa rông trong 3 ngày tới.
Chiều tối mùng 7 sẽ có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông.
Nguy cơ xảy ra ngập úng.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới hầu như không quá mức là 33 độ.